Ít nhất 4 người đã thiệt mạng và khoảng 80 người khác bị thương khi một đoàn tàu trật bánh ở bang Bihar của Ấn Độ.
Giới chức địa phương cho hay chuyến tàu gặp nạn khi đang trên hành trình chạy từ Delhi sang Assam. 21 tòa 21.
Toa tàu bị chật bánh, 3 toa tàu bị lật.
Công tác cứu hộ diễn ra một cách khẩn trương, nguyên nhân tai nạn đang được làm rõ.
Vụ việc cũng đã làm gián đoạn hoạt động đường sắt trong khu vực trong một khoảng thời gian.
Nhiều chuyến tàu chở khách và hàng hóa đã phải chuyển hướng do vụ tai nạn.
Trước đó, hồi tháng 6 vừa qua, tại Ấn Độ cũng xảy ra vụ tai nạn đường sắt tồi tệ nhất trong vòng 2 thập kỷ, khiến 288 người thiệt mạng.